Thưa quý vị, va chạm khi tham gia giao thông có lẽ là điều mà không ai trong chúng ta mong muốn.
Tuy nhiên thì người ta thường nói là một sự nhịn là chín sự lành.
Mỗi người nhường nhau một chút thì sẽ không xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng có thể giữ được cái đầu lạnh khi mà va chạm giao thông.
Dẫn đến việc là hoàn toàn có thể xảy ra những xô xát, thậm chí là phá hoại tài sản.
Vụ việc vừa xảy ra tại Đà Nẵng sẽ được chúng tôi phân tích chi tiết trong phần sau của bản tin ngày hôm nay.
Trước tiên thì hãy cùng đến với công tác đấu tranh với cái chết trắng tại tỉnh Lạng Sơn.
Cơ quan chức năng tỉnh vừa phá chuyên án đấu tranh với đường dây ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Thu giữ 42 bánh heroin và bắt giữ một đối tượng.
Tại km số 90 quốc lộ 1A thuộc xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng.
Lực lượng công an đã yêu cầu dừng và kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 12A 0843.
Chạy hướng Hà Nội Lạng Sơn do Triệu Đình Hùng, trú tại xã Cai Kinh, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Dưới gầm ghế sau của xe, lực lượng công an phát hiện thùng các tông.
Bên trong chứa 42 bánh heroin có trọng lượng hơn 15 kg.
Bước đầu đối tượng Hùng khai nhận được một người Trung Quốc gọi điện thuê đi Hà Nội.
Nhận số ma túy trên để vận chuyển về thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Để nhận số tiền công là 100 triệu đồng.
Mặc dù biết rằng việc buôn bán và vận chuyển cá chết trắng là hành vi bị luật pháp Việt Nam nghiêm cấm.
Song vì lợi nhuận nên rất nhiều đối tượng đã bất chấp tất cả.
Mới đây thì tại khu vực bản San, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Đồn biên phòng Tri Lễ phối hợp với công an Nghệ An.
Đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan Nghệ An.
Vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy về bên kia biên giới về Việt Nam để tiêu thụ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Thò Trá Lì và Thò Dua Dìa.
Chú ở bản Na Cỏ Mư, xã Phà Đánh, huyện Mường Quắn, tỉnh Hủa Phan, Lào.
Tang vật thu giữ tại hiện trường là một bọc nhựa màu đen, thuốc phiện.
Đựng trong can nhựa có trọng lượng 10 kg.
Hai chiếc xe máy, hai điện thoại di động.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận số lượng thuốc phiện trên.
Do chúng đi thu mua và đổi hàng của nhân dân trong địa bàn sinh sống.
Sau đó đưa vào Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, khởi tố vụ án.
Và bàn giao các đối tượng tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Kim Phụng, chú xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào chiều tối 2 tháng 5.
Nguyễn Thành Kiên đã rủ Đoàn Công Định, Đoàn Công Tây, Tạ Như Ý và Nguyễn Kim Phụng.
Cùng chú xã Hòa Quang Nam mang theo hung khí đến tìm đánh Nguyễn Minh Thương, chú cùng xã.
Khi đến nơi, giữa Kiên, Định, Tây và Thương xảy ra xô xát.
Thấy vậy, Nguyễn Kim Phụng đã lấy một khúc cây vuông gần đó.
Xông vào đánh trúng đầu Nguyễn Minh Thương gây thương tích, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Quay trở lại câu chuyện mà anh Vũ đã đề cập.
Ở đầu bản tin ngày hôm nay.
Trong đời sống hàng ngày thì không thể tránh khỏi những va chạm hay là mâu thuẫn.
Và quan trọng hơn là cách mà mỗi cá nhân chúng ta biết kiềm chế, hành xử đúng mức để giải quyết những mâu thuẫn đó.
Một cách hài hòa và thỏa đáng.
Chỉ không bằng lòng về cách tham gia giao thông trên đường.
Vậy mà một số người đã không ngần ngại hành xử một cách côn đồ và thô bạo.
Thậm chí là gây tổn hại đến tính mạng và tài sản của người khác.
Hãy cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại Đà Nẵng.
Để rút ra những kinh nghiệm quý báu cho chính bản thân mình.
Nhóm phóng viên chúng tôi đến hiện trường của một vụ tai nạn giao thông cùng với một số nhân chứng.
Dấu vết vẫn còn vương vãi trên mặt đường.
Các nhân chứng vẫn chưa hết bàng hoàng, sợ hãi khi kể lại sự việc xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 5.
Hai nạn nhân của vụ việc này là anh Huỳnh Đình Thống, 42 tuổi.
Và em ruột là Huỳnh Đình Thơ, 37 tuổi.
cùng chú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cái anh Thơ là anh bị té xuống.
Mà lúc đó anh cũng chưa biết gãy tay.
Thế rồi khi người mà tham gia giao thông gây tai nạn là định bỏ chạy.
Thế là anh Thơ là anh chạy theo, anh kéo lại thì bị.
Đối tượng là rút dao tấn công luôn.
Tấn công thì anh Huỳnh Đình Thống là ở gần nhà đây.
Là anh ruột của anh Thơ là nghe tin anh mới chạy qua hỗ trợ.
Để hỗ trợ thì đối tượng là tấn công và đâm, đồng thời đâm anh Thống luôn.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, người dân tập trung rất đông.
như chú tây phường hòa an quân cầm lệ thành phố đà nẵng
Côn đồ của hung thủ không ai dám can thiệp.
Nên đối tượng dễ dàng gây thương tích cho cả hai nạn nhân.
Tôi thấy như thế là tôi mới chạy qua tôi hỗ trợ.
Nhưng mà nhìn thấy đối tượng cầm cây dao rất là manh động.
Và cái dao đó nó có bốn cái máu chốt.
Dính vào trong mấy ngón tay thì rất là khó mà lấy dao nơi đối tượng.
Thành thử là tôi cũng chần chừ.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
đã nhanh chóng có mặt và cầm đồ
Và khống chế được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng được xác định là Đinh Công Nguyên.
Tuổi, chú huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Sau quá trình làm việc, đối tượng Nguyên đã tỏ ra ân hận.
về hành vi sai trái của mình. Hành động của em là mang tính chất.
Cũng trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Chu Đình Hào, 23 tuổi.
chú huyện Ba Vì, Hà Nội.
Cùng bạn đang lưu thông trên đường.
Do không vượt được xe ô tô của anh Nguyễn Thế Hơn.
Tuổi, chú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ điều khiển.
Nên hai đối tượng đã bực tức.
Cố áp sát và yêu cầu tài xế dừng xe.
Hai thanh niên đã đạp vào cửa sau.
Chặn đầu xe, cầm gậy đập vỡ kính chắn gió.
Và tại cơ quan công an, đối tượng Hào.
Đã thừa nhận hành vi phạm pháp của mình.
Anh Sơn có cầm đập đấy.
Em có cầm can ngăn lại.
Nhưng mà lúc về do em tức quá.
Em quay lại em mới vụt có một phát.
Đúng lúc đó là do bực tức.
Thì em không có nhận ra được.
Nhưng mà đến giờ nhận ra là em sai.
Căn cứ vào hành vi của đối tượng.
Và hậu quả gây ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đinh Công Nguyên.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyễn Thị Hơn về hành vi cố ý hủy hoại tài sản.
Từ vụ va chạm giao thông nhỏ.
Nhưng các đối tượng đã sử dụng hung khí.
Gây tổn hại đến tính mạng và tài sản của người khác.
Đây là hành vi côn đồ.
Cần phải được xử lý nghiêm để làm gương cho những ai.
Hay coi thường pháp luật.
Hỏi mua số lượng lớn thẻ cào với mệnh giá 100.000 đồng.
Khi chủ cửa hàng đưa thẻ.
Thì Nguyễn Đình Tiến đã nhanh tay đánh tráo số thẻ cào.
Rồi cho vào túi.
Đối tượng đã nhanh chóng bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Thủ đoạn của đối tượng là dùng tiền mua một lượng lớn thẻ cào điện thoại.
Rồi khéo léo dùng dao lam.
Cào số nộp tiền vào tài khoản của mình.
Dùng để chơi game rồi sử dụng.
Rồi dán trở lại.
Sau đó Tiến dùng các thẻ đó mang đến các cửa hàng bán thẻ để lừa đảo.
Sau khi đánh tráo thẻ bằng thủ đoạn nói trên.
Tiến giả vờ thương lượng về giá.
Chủ cửa hàng không đồng ý.
Thì Tiến trả lại số thẻ cào đã đánh tráo.
Rồi nhanh chân tẩu thoát.
Được biết với phương thức này.
Đối tượng Nguyễn Văn Tiến đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Ở các địa bàn Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, Thái Nguyên, Đà Nẵng.
Chiếm đoạt tài sản với số lượng tiền không hề nhỏ.
Nhận được tin báo của nhân dân.
Công an huyện Mỏ Cây Bắc.
Phối hợp với tổ công tác phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bến Tre.
Đã bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của bà Nguyễn Thị Bé.
Sinh năm 1956.
Ở ấp Tích Khánh, xã Khánh Thạnh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính, thu giữ 4 con gà đá.
Cặp cửa sắt, 15 xe mô tô.
Bảy điện thoại di động.
Cùng số tiền là trên 34 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào tối qua.
Lực lượng chức năng quận Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ ập vào.
Một cơ sở thẩm mỹ viện chăm sóc da.
Trên đường Hoa Sứ và bắt quả tang.
Các nhân viên tại đây đang có hành vi.
Mua bán dâm với khách.
Khoảng 20 giờ.
Đội cảnh sát hình sự quận Phú Nhuận.
Phối hợp với công an phường 7.
Kiểm tra đột xuất cơ sở chăm sóc da Thiên Lý Spa.
Có địa chỉ tại 54 đường Hoa Sứ.
Thì bắt quả tang ba cặp đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo điều tra, để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Cơ sở này chỉ tiếp khách quen.
Nếu khách lạ thì chỉ tiếp khách người Trung Quốc.
Đồng thời để ngụy trang.
Lối lên cầu thang còn được khóa chắc chắn.
Bằng một lớp cửa sắt.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phá cánh cửa.
Mới bắt quả tang được.
Bước đầu các nhân viên khai nhận.
Ngoài việc chăm sóc da, còn kiêm luôn việc bán dâm.
Với giá từ 900.000 đồng.
Đến 1.200.000 đồng một lượt.
và hoạt động từ 10 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Cũng trong tối qua.
Tại một tiệm sửa xe gắn máy.
Trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Quận 7, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ cháy lớn.
Khiến toàn bộ tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên.
Người dân bất ngờ phát hiện khói lửa bốc lên.
Từ tiệm sửa xe Hải Hoàng.
tại số một nghìn sáu trăm năm mươi chín
Đường Huỳnh Tấn Phát.
Phường Phú Mỹ, quận 7, tp hcm.
Nên đã hô hoáng mọi người đến ứng cứu.
và gọi điện thoại cho lực lượng chức năng.
Trong lúc lực lượng tại chỗ đang dập lửa.
thì trong hiện trường xảy ra nổ.
Làm đám cháy diễn biến càng phức tạp.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sau đó có điều 6 phương tiện.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng một giờ sau ngọn lửa được dập tắt.
Không có thương vong về người.
Song tài sản trong căn nhà trên đã bị thiêu rụi.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Một lần nữa chúng tôi lại muốn nhắc quý vị và các bạn.
Về việc là kiểm tra các thiết bị dễ cháy.
Cầu dao, đèn điện trước khi đi ngủ.
Hoặc là đi ra ngoài.
Bởi lẽ là chỉ một sơ ý rất nhỏ thôi.
Thì cũng có thể gây ra thiệt hại khôn lường.
Về cả người và tài sản.
Và thông tin về vụ cháy tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Những tin tức về an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật lúc 14 h 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và chị Vy Oanh.
Tiếp tục An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Xin cảm ơn những thông tin đáng chú ý.
Mà anh Anh Vũ vừa cung cấp.
Và chúng tôi chắc chắn sẽ còn chờ đợi.
Những diễn biến mới về tình hình an ninh trật tự.
Trong bản tin 113 online vào chiều ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với những thông tin về truy nã tội phạm.
Sau ít phút nữa. X-Men, dầu gội nam.